Trong khi làm nhiệm vụ tại đường Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Tổ công tác thuộc công an thành phố Hải Dương phát hiện Nguyễn Đức Hiếu điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Chạy với tốc độ nhanh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra, đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà điều khiển xe bỏ chạy, đâm thẳng vào người đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn.
Làm đồng chí Hoàn bị thương. Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ Hiếu.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã truy bắt được Lê Văn Bình, trú tại phường Quảng Cát, nghi phạm dùng dao đâm chết.
Một nam thanh niên đang chụp ảnh trước quán bia ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa, khuya mùng 6 tháng 10.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân dẫn tới vụ việc là trước đó Lê Văn Bình bị nạn nhân dùng điếu cày đánh gây thương tích nhẹ.
Sau việc này, Bình nảy sinh ý định dùng dao đâm nạn nhân để trả thù.
Sau khi đâm tử vong nạn nhân, Lê Văn Bình đã trốn khỏi địa phương và bị bắt khi đang lẩn trốn tại một trung cư ở Hà Nội.
Công an huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre đã quyết định khởi tố và tạm giam Võ Văn Cần và Huỳnh Quốc Anh.
Về hành vi cố ý gây thương tích, đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng 17 tuổi.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ với hai thanh niên khác ở tỉnh Tiền Giang, nam thanh niên 17 tuổi đã giao nhiệm vụ cho Võ Văn Cần và Huỳnh Quốc Anh tấn công các nạn nhân.
Gây án xong, cả nhóm bỏ trốn khỏi hiện trường. Hai thanh niên được đưa đi bệnh viện cấp cứu, qua giám định tỷ lệ thương tích là 7% và 19%.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa di lý đối tượng có hành vi lừa đảo với thủ đoạn đáo hạn ngân hàng kinh doanh bất động sản.
Để có tiền trả nợ, đầu năm 2021, Đỗ Thị Tuyết Loan ở thôn Mỹ Lại, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi đã đưa ra nhiều thông tin gian dối về việc đáo hạn ngân hàng và kinh doanh bất động sản.
Để các bị hại tin tưởng đưa tiền cho Loan vay mượn rồi Loan chiếm đoạt. Với thủ đoạn trên, Đỗ Thị Tuyết Loan đã chiếm đoạt của các bị hại lên đến gần chục tỷ đồng.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào chiều qua tại đường tránh thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã làm 13 người thương vong.
Xe tải do ông Phạm Văn Huân quê ở tỉnh Thái Nguyên điều khiển đâm vào xe khách của tài xế Phạm Phú Quý trú tại thành phố Buôn Ma Thuột lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú đâm mạnh khiến xe khách bị biến dạng, nhiều hành khách bị thương. Ngay sau đó lực lượng chức năng có mặt đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Trong đó, một ca tử vong trước khi vào bệnh viện và được xác định là hướng dẫn viên du lịch của đoàn khách. 12 nạn nhân còn lại đã được điều trị tích cực suốt đêm qua.
Thưa quý vị, theo dõi trên mạng xã hội thời gian gần đây, dễ nhận thấy một tình trạng tuy đã xuất hiện khá lâu nhưng đang có dấu hiệu bùng phát đáng báo động trở lại.
Đó là việc hình thành nhiều hội nhóm trên mạng xã hội hoạt động nhằm chia sẻ, thậm chí là dạy nhau, rủ nhau bùng nợ tiền vay online qua các app cho vay tín dụng bằng những mánh khóe và chiêu trò tinh vi.
Và nguy hiểm ở chỗ đã và đang có nhiều người tham gia các hội nhóm này để tìm hiểu kinh nghiệm bùng nợ nhằm chiếm đoạt tài sản của các tổ chức tín dụng.
Đáng chú ý hơn là đằng sau việc lôi kéo một lượng lớn người tham gia, đó chính là dấu hiệu của hành vi lợi dụng để lừa đảo.
Các đối tượng hướng những người tham gia vào một quy trình lừa đảo khó lường, hòng chiếm đoạt tài khoản cũng như tiền của những người nhẹ dạ, thậm chí thực hiện các hành vi phạm pháp khiến cho bị hại rơi vào vòng lao lý.
Chỉ cần tra cụm từ khóa bùng nợ qua app trên nền tảng Google tìm kiếm, chỉ vài giây đã cho kết quả hàng trăm nghìn thông tin liên quan.
Trong đó có rất nhiều bài viết trên các báo mạng, trang thông tin.
Hay trên các nền tảng mạng xã hội khác, thông tin chia sẻ và cảnh báo về vấn đề này.
Cũng trên Facebook, chỉ cần gõ cụm từ khóa "Hội bùng app vay tiền" sẽ xuất hiện hàng chục trang Facebook đang hoạt động với những cái tên gần giống nhau và hầu hết đều công khai như "Hội bùng app vay tiền online" và chia sẻ cách đối phó.
Đúng vậy, cái tên đã thể hiện đầy đủ hoạt động của các hội nhóm này.
Đáng nói hơn, khi click vào tham gia mới thấy những trang Facebook này có hàng trăm nghìn người tham gia với mục đích như đã nói ở trên, đó là dạy nhau.
Rủ nhau bùng nợ tiền vay online. Vay Fast Money bùng bao lâu thì nó gọi người thân vậy ạ? Thuê.
Xoay được do mới thất nghiệp, liệu em có thể xin gia hạn đóng sau được không? Hỗ trợ chuyển cuộc gọi trấn áp người thân cho ai muốn bùng áp, Zalo 076 XXX. Xin ít kinh nghiệm bạn ơi!
Tôi đã từng trải qua nhiều nên tôi hiểu và rút ra bài học.
Chỉ có bùng mới giải quyết được, bùng là thoát.
Không biết gì cứ hỏi tôi, biết gì tôi chia sẻ.
Trên đây là một số đoạn trích những cuộc trao đổi để chia sẻ, hướng dẫn cách vay nợ và dẫn dắt đến một dịch vụ được cho là khá hấp dẫn đối với những người đang bị treo một khoản nợ online.
Đó là dịch vụ giúp bùng nợ.
Người có nhu cầu chỉ cần vào trang này, trình bày hoàn cảnh sẽ nhanh chóng có người hướng dẫn.
Cho số gia lô để liên hệ, sau đó đóng một khoản phí để quyệt được số nợ đang phải chịu.
Vâng, người hỏi cách bùng nợ cũng nhiều.
Mà người bày cách hay chào mời sử dụng dịch vụ bùng nợ cũng lắm trên các hội nhóm mạng xã hội này.
Anh em muốn bùng nợ mà không bị làm phiền, không bị gọi người thân, không bị đăng Facebook, em chỉ cho vài chiêu.
Hỗ trợ bùng app với kinh nghiệm sau 6 năm bùng app, tôi sẽ giải đáp thắc mắc cho những ai đang nợ app.
Thực tế, các cuộc mời chào.
Trong các nhóm này thường từ các tài khoản ảo, chỉ cần nhấp chuột hay tin nhắn sẽ được các đối tượng chăm sóc chu đáo.
Và mời trao sử dụng dịch vụ với giá vài trăm nghìn là có thể xóa thông tin của người vay nợ.
Đúng là chuyện gì cũng có trên đời.
Giờ lại có cả cái hội này nữa, thành viên lại đông cấp số nhân.
Đây là lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chứ bùng gì nữa.
Nhân quả thường hay đến muộn nên anh em vay tiền cẩn thận nhé.
Cứ vào nhóm đi rồi sẽ biết hậu quả.
Đúng vậy, hậu quả thật khó lường.
Không dừng lại ở việc trả tiền phí dịch vụ ảo giúp bùng nợ.
Người tham gia đã đang bị các đối tượng lừa đảo mà không hay biết hoặc biết mà khó tránh.
Đó là việc họ bị các đối tượng dẫn dắt hoặc gài họ vào các dịch vụ cho vay khác.
Với nhiều chiêu trò lừa đảo hết sức hấp dẫn, cái kết là nợ chồng nợ.
Người định đi lừa người khác lại bị người khác lừa.
Không có tiền trả còn gặp bọn lừa đảo cho thêm nợ.
Kẻ cắp lại gặp bà già.
Sau này mới biết hậu quả của nợ xấu.
Rồi nợ thêm một đống chứ ở đó mà bùng.
Chưa dừng lại ở đó.
Khi người tham gia đồng ý, các hành vi lừa đảo tiếp tục được các đối tượng sử dụng tinh vi hơn.
Theo nhiều chia sẻ, đó là các đối tượng lừa đảo yêu cầu người tham gia cung cấp các thông tin.
Như căn cước công dân, ảnh chụp chân dung, số tài khoản ngân hàng cùng một số tiền phí.
Để mở một sổ tiết kiệm tại ngân hàng.
Sau đó, đối tượng sẽ can thiệp chỉnh sửa các thông tin để ngân hàng mù thông tin.
Thể đòi được tiền.
Nguy hiểm hơn, đối tượng dùng chính thông tin đó để vay tiền các app khác.
Thậm chí dựng lên các tài khoản ảo để sử dụng vào các hoạt động phi pháp khác.
Nếu không tỉnh táo, rất nhiều người có thể sa chân vào bẫy.
Mà các đối tượng có mục đích lừa đảo rồi rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Quý vị và các bạn quan tâm đến vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên trang fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, khi lưu thông trên các tuyến đường.
Chúng ta cũng có không ít lần gặp những đoàn xe ưu tiên đang làm nhiệm vụ.
Đó là khi lực lượng cảnh sát giao thông đang di chuyển bảo vệ đoàn.
Là những trường hợp xe chữa cháy hay xe cứu thương.
Và khi gặp những trường hợp như vậy.
Một trong những hành động đầu tiên đó là quý vị sẽ tạt xe của mình vào vị trí cần thiết.
nhường đường cho các đoàn xe.
vâng ai cũng có thể hiểu là xe ưu tiên đang làm nhiệm vụ

Mọi người sẽ nhường đường.
Thế nhưng trong thời gian vừa qua thì cũng có không ít lái xe.
Vì nhiều lý do khác nhau đã không chấp hành hiệu lệnh nhường đường cho xe ưu tiên.
Những trường hợp này sẽ phải đối diện với hình thức xử lý như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Clip được camera hành trình của lực lượng chức năng ghi lại.
Xe tập lại sang phải.
xe tập lại sang phải
Em sang bên phải nhường đường.
Xe tập lại em phải nhượng đường đấy.
Đèn còi ưu tiên.
Và cả thông báo bằng loa.
Cho lái xe đằng trước.
Thế nhưng phương tiện này dường như làm ngơ trước tất cả.
Mặc dù là xe của một cơ sở đào tạo sát hạch lái xe.
Tuy nhiên, phương tiện này lại đang không cho thấy những gì.
Đang được giảng dạy trong giáo trình.
Và cái kết là lực lượng chức năng đã dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra.
Ngay sau đó, giáo viên dạy lái xe xử phạt hành chính 7 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Đây là một thực trạng đáng báo động.
Nói lên ý thức và thái độ chấp hành.
Pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Của một bộ phận lái xe tải còn rất hạn chế.
Đặc biệt khi vi phạm này.
Thường diễn ra ở các lái xe lâu năm.
Có nhiều kinh nghiệm. Thì theo quan điểm của tôi thì chúng ta phải nên, nhà nước đã đưa ra những cái luật lệ, nhất là an toàn giao thông thì chúng ta phải chấp hành nhiệm vụ an toàn giao thông, mà chúng ta không dành đường cho cái xe cứu thương hoặc xe cảnh sát hoặc là xe mà biển xanh ấy, thì cũng rất là nguy hiểm, gây đến tính mạng rồi đến.
Công việc. Có hai cái yếu tố.
Một là họ chưa hiểu được.
Và cái phần tuyên truyền của mình họ chưa nắm được luật.
Mình cũng gọi là nghĩ đến những cái mà hậu quả đưa ra.
Thì mình thấy là cái việc mà nên nhường đường cho xe ưu tiên.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào là cần thiết.
Việc nhường đường cho xe ưu tiên.
Không chỉ là vấn đề văn hóa.
Mà còn là ý thức chấp hành pháp luật của nhà nước.
Theo luật giao thông.
Khi có tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Người tham gia giao thông phải nhanh chóng giảm tốc độ.
Tránh hoặc dừng lại sát lề đường bên phải.
Để nhường đường.
Không được gây cản trở xe có quyền ưu tiên.
Quy định là thế.
Nhưng có không ít trường hợp.
Còi xe ưu tiên cứ hú.
Còn người điều khiển phương tiện cứ việc đi.
Thậm chí tình trạng chen lấn, chặn đầu các xe ưu tiên.
Càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Vào những giờ cao điểm hay những tuyến đường giao thông ùn tắc.
Khi mà các phương tiện đi làm nhiệm vụ.
Các phương tiện ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Đang tham gia giao thông với tốc độ cao.
Thì cần phải.
Có một tuyến đường thông suốt.
Vì vậy nên các phương tiện thường phát ra.
Các tín hiệu ưu tiên từ xa.
Bao gồm tín hiệu đèn và tín hiệu còi.
Và khi đó thì các phương tiện đi phía trước.
Cần phải xác định được.
Là mình cần phải.
Đi sát về bên tay phải của mình.
Để nhường cái làn đường thông suốt cho các phương tiện ưu tiên.
Tuy nhiên thì khi mà.
Người điều khiển phương tiện không nhường đường cho phương tiện ưu tiên.
Sẽ rất dễ dẫn đến.
Cái tình trạng là va chạm.
Của các phương tiện xe ưu tiên đối với các xe phía trước.
Hoặc là tạo nên một cái ùn ứ cục bộ.
Trên cái tuyến đường đang di chuyển.
Theo Nghị định số 123/2021 NDCP.
ngày hai mươi tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Của Chính phủ.
Hành vi không nhường đường cho xe ưu tiên.
Sẽ bị xử phạt từ 6 đến 8 triệu đồng.
Hình thức xử phạt bổ sung.
Là tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 2 đến 4 tháng.
Để xử lý những hành vi như vậy.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng áp dụng hình thức xử lý.
Cả nóng và nguội.
Thứ nhất là nếu mà chúng tôi có đủ lực lượng.
Để dừng các phương tiện ở trên đường.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản.
Đối với cả người điều khiển phương tiện.
Về hành vi không nhường đường cho xe ưu tiên.
Còn đối với trường hợp mà đoàn đang đi làm nhiệm vụ.
Không thể dừng lại được.
Thì sẽ ghi nhận lại hình ảnh.
Của phương tiện không nhường đường cho xe ưu tiên.
Và sau đó gửi giấy mời về.
Tại nơi đăng ký.
Của chủ phương tiện.
Và tiến hành mời chủ phương tiện lên làm việc.
Rõ ràng có thể thấy.
Việc xử lý chỉ mang tính chất răn đe.
Đối với mỗi lái xe. Và điều quan trọng nhất.
Là ý thức của người điều khiển phương tiện.
Chưa có một con số thống kê cụ thể nào.
Về hệ quả của hành vi trên.
Tuy nhiên, có không ít trường hợp thiếu ý thức.
Của chủ phương tiện lại đang ảnh hưởng đến.
Từng phút giây quý giá của phương tiện được ưu tiên.
Như trường hợp này.
Thưa quý vị và các bạn, dự thảo luật trật tự an toàn.

theo thống kê từ cục đường bộ việt nam hiện hệ thống quản lý cơ sở dữ liệu của cục đang quản lý trên tám tám triệu giấy phép lái xe ô tô và trên bốn mươi sáu bảy triệu giấy phép lái xe mô tô xe gắn máy
tuy nhiên quá trình triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư tích hợp giấy tờ đang gặp khó khăn
bởi hiện cả nước có khoảng hai mươi hai triệu giấy phép lái xe không thời hạn bằng vận điện giấy các loại bằng a một a hai và a ba được cấp từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm đến tháng bảy năm hai nghìn mười hai

Quy định để phù hợp với thực tiễn hiện nay. Các đại biểu cũng đã thảo luận về một số quy định trong dự thảo luật đang được quan tâm hiện nay như việc đấu giá biển số xe, việc quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe, quy định về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện giao thông.
Cùng với đó là một số nguyên tắc trong việc xây dựng luật đảm bảo phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Có ý kiến nhấn mạnh về việc cần phải điều chỉnh, bổ sung và làm rõ hơn trong dự thảo luật xung quanh một số quy định về ứng dụng khoa học công nghệ trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Việc xây dựng cơ sở dữ liệu về trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, bày tỏ đồng tình với quy định về trách nhiệm của các cơ quan chức năng trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông được quy định trong dự thảo luật.
Có ý kiến đề nghị dự thảo luật cần bổ sung một cách cụ thể hơn, góp phần đảm bảo tính khả thi và phù hợp với thực tiễn, thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Thưa quý vị, những vất vả hiểm nguy trên trận tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, hơn ai hết.
Người chiến sĩ cảnh sát điều tra hiểu thấu, thế nhưng khó khăn không thể cản bước khi nghiệp đã chọn người.
Với Trung tá Chu Văn Thanh, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Gần 20 năm chinh chiến trên trận tuyến cam go ấy là ngần ấy thời gian miệt mài cống hiến, lặng thầm hy sinh.
Và anh cũng chính là một trong 10 gương mặt vừa được tuyên dương công dân thủ đô ưu tú năm 2022.
Đầu tháng 1 năm 2020.
Công an quận Thanh Xuân phát hiện nhóm đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chiêu thức mới, thay vì trả lương.
Cai thầu trả công hàng ngày cho gần 20 công nhân bằng ma túy.
Để tóm gọn toàn bộ đường dây, phá được chuyên án này đòi hỏi rất nhiều yếu tố.
Khi mà triển khai cái thời điểm giữa đêm thì thời tiết cũng rất giá rét.
Chúng tôi cũng phải phân chia nhiều lực lượng.
Thì chúng tôi đã đồng loạt nhiều mũi là ập vào cái khu này.
Và khi mà vào thì chúng tôi đã bắt giữ được cái đối tượng.
Và đây cũng là.
Một trong những vụ án đầu tiên kể từ khi luật tố tụng mới đi vào hoạt động.
Mà công an quận Thanh Xuân bắt được cái vụ là tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đó chỉ là một trong hàng trăm vụ án ma túy được Trung tá Chu Văn Thanh cùng đồng đội triệt phá thành công.
Kể từ năm 2010, khi công tác tại đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Xuân.
Chọn ngành công an để nối nghiệp cha.
Ngay sau khi tốt nghiệp Học viện An ninh Nhân dân.
Đồng chí được phân công tại công an huyện Ứng Hòa.
Rồi điều động về công an quận Thanh Xuân và trưởng thành từ một người lính đến khi ở cương vị chỉ huy.
Đấu tranh với tội phạm ma túy là một loại tội phạm rất nguy hiểm.
Thậm chí là nhiều lúc là có những vấn đề rủi ro đến cán bộ chiến sĩ cũng như là tập thể.
Tuy nhiên là đồng chí Thanh luôn nêu gương là người chỉ huy đứng đầu đơn vị.
Góp phần cho đơn vị đội cảnh sát ma túy nói riêng.
Rất đoàn kết và hiệu quả công tác rất cao.
Chấp nhận hiểm nguy thường trực không chỉ cho bản thân mà cả với gia đình và người thân.
Mươi năm trên trận tuyến cam go ấy, chuyên án dù lớn dù nhỏ.
Là đội trưởng, Trung tá Thanh vẫn luôn thường xuyên xuống địa bàn nắm tình hình.
Không chỉ kề vai sát cánh cùng các trinh sát mà còn truyền lửa cho họ trong công việc.
Học hỏi rất nhiều được kinh nghiệm từ đồng chí Thanh.
Đồng chí Thanh là một người.
Đội trưởng luôn sát cánh cùng anh em trong đơn vị.
Luôn chỉ dẫn cho những thế hệ trẻ như chúng tôi cách thức tiếp cận các đối tượng ma túy.
Và cách điều tra khám phá các vụ án.
Đồng chí Thanh. Thì cuối cùng đồng chí này là coi như là trực tiếp.
Là coi như cùng với lực lượng ma túy nói chung và công an phường nói chung, nói riêng.
Thì coi như cùng với chúng tôi thì coi như công tác nắm tình hình của đồng chí.
Cũng rất là sát và có cũng phương sách, đối sách một cách chính xác kịp thời.
Tham mưu cho lãnh đạo quận để triệt phá ổ nhóm ma túy.
Quyết không để tội phạm ma túy có đất sống.
Chỉ từ năm 2016 đến nay, Trung tá Chu Văn Thanh đã cùng với tập thể cán bộ chiến sĩ triệt phá thành công gần 200 vụ án.
Bắt giữ hàng trăm đối tượng với hơn 80 bánh heroin, hơn 40.000 viên ma túy tổng hợp.
Những con số biết nói.
Sau những ngày đêm lăn lộn quên ăn quên ngủ.
Sau mỗi lần đánh án là phút suy tư của người chỉ huy.
Khi ngoài kia, tội phạm ma túy vẫn còn ẩn nấp.
Mỗi khi nhìn vào những cái gia đình.
Có những người con em người ta sử dụng ma túy.
Sau đó người ta bị bắt.
Sau đó thì bị các loại bệnh xã hội này.
Sau đó thì phải vào những cái trung tâm cai nghiện này.
Có những đối tượng là ngáo đá.
Và gây ra những cái trọng án thiệt hại đến tài sản tính mạng của nhân dân.
Và khi nhìn vào đấy thì chúng tôi thấy là trách nhiệm của người cán bộ làm công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Chúng tôi nhìn vào đấy để là động lực để chúng tôi đấu tranh với tội phạm ma túy.
Nhằm ngăn chặn tội phạm cũng như là giảm bớt cái nguy cơ mà gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự xã hội.
Thưa quý vị.
Vào chiều ngày hôm nay, mùng 9 tháng 10.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ quý 3 năm 2023.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy.
Và đại diện các cục vụ liên quan đã làm rõ những vấn đề mà báo chí quan tâm.
Tuần trước, dư luận xôn xao trước những thông tin về bữa ăn 800.000 đồng.
Mà vận động viên ăn không đủ no ở đội tuyển bóng bàn trẻ quốc gia.
Ngoài ra, huấn luyện viên trưởng Bùi Xuân Hà của đội tuyển này.
Bị tố thu của các vận động viên một số khoản tiền không có trong quy chế quy định.
Hiện tại, huấn luyện viên Bùi Xuân Hà không còn là huấn luyện viên trưởng của đội tuyển bóng bàn trẻ quốc gia.
Cục Thể dục Thể thao có quyết định cho dừng tập huấn đối với vị chuyên gia này và bổ sung người khác thay thế.

và trong cái tham gia sinh hoạt của đó thì một số vận động viên theo tường chỉ huấn luyện viên là
Lên mạng đặt mua đồ thì bị lừa kia hết trong tài khoản.
Và vì vậy mà các vận động viên đó đã chuyển tiền vào tài khoản của huấn luyện viên trưởng để nhận hộ.
và ngay sau khi phản hiện ra vận động viên này thì chúng tôi đã yêu cầu các vận động viên là
Chuyển trả lại toàn bộ các cái khoản kinh phí giữ hộ cho các vận động viên và xử lý ngay rồi, không có vấn đề gì nữa.
Chúng tôi cũng xác định cái vụ việc này cũng là một cái bài học rất lớn cho ngành thể dục thể thao.
Nhất là trong công tác phối hợp.
Và đặc biệt, đây cũng là cái lời cảnh tỉnh cho những người tham gia công tác huấn luyện.
Đào tạo vận động viên trẻ nhưng mà chưa thật sự đặt cái mục tiêu.
Cái sự quan tâm là cái việc đào tạo, huấn luyện và cái chế độ bồi dưỡng cũng như là quan tâm đến đời sống.
Các vận động viên trên hết mà còn có cái biểu hiện là.
Trước sự bức xúc của dư luận về việc nhiều nghệ sĩ, trong đó có những nghệ sĩ nổi tiếng.
Tham gia quảng cáo các loại sản phẩm, thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, thuốc chữa bệnh trên mạng xã hội một cách thái quá.
Thổi phồng công dụng. Trả lời báo chí, đại diện vụ pháp chế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Trước đó, Bộ cũng đã ban hành quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Và hiện đang phối hợp với các bên liên quan để xử lý.

Sẽ có hình thức thông tin phối hợp với các cơ quan liên quan, các cơ quan báo chí, cơ quan truyền hình.
Về việc là kiểm soát hình ảnh và sự hiện diện của những người đó.
khi mà xuất hiện trên các cơ quan liên quan
Cái phương tiện thông tin đại chúng cũng như là ở trong các cái hoạt động về công tác xã hội và cả công tác quảng cáo toàn diện.
Toàn bộ các nội dung về quy trình này thì chúng tôi đã dự thảo phối hợp xong.
Hai bộ, lấy ý kiến Bộ Công an, Bộ Tư pháp và các bộ có liên quan.
Cũng đã báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Bây giờ thì bước hoàn thiện cuối cùng và chờ chủ trương thì chúng tôi sẽ báo cáo với Bộ để phê duyệt.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch mong muốn.
Bộ sẽ tiếp tục nhận được sự phối hợp đồng hành của các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong việc thực hiện những nhiệm vụ thuộc lĩnh vực mà bộ quản lý.
Thưa quý vị, thời gian qua, các thế lực thù địch đã triệt để lợi dụng không gian mạng.
Để chống phá bằng nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau.
Từ ngụy tạo hoặc là nhân danh chiêu bài đấu tranh cho tự do dân chủ, nhân quyền.
Đến mượn cớ bảo vệ môi trường để tập hợp lực lượng lập các hội nhóm chống đối.
Và nhân dịp kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Mới đây, các đối tượng chống phá lại lợi dụng xuyên tạc, công kích về quyền bình đẳng giới.
Ở Việt Nam trên nhiều diễn đàn mạng xã hội.
Kính chào quý vị khán giả.
Nhiều năm qua, Việt Nam đã thể hiện quyết tâm mạnh mẽ trong thúc đẩy bình đẳng giới.
Và sự tiến bộ của phụ nữ với những chiến lược rõ ràng, nhất quán và phù hợp với thực tiễn.
Giữa lúc dư luận thế giới đang hoan nghênh ca ngợi Việt Nam là một trong những quốc gia.
Hoàn thành sớm nhất mục tiêu thiên niên kỷ về bình đẳng giới.
Và nâng cao vị thế cho phụ nữ, thì một số đối tượng lại hằn học với kết quả này.
Cố tình xuyên tạc về bình đẳng giới của Việt Nam.
Lưu loa rằng Việt Nam vi phạm dân chủ, vi phạm nhân quyền trong bình đẳng giới.
Vu cáo Việt Nam phân biệt đối xử với phụ nữ hay xuyên tạc dưới chế độ đảng trị.
Phụ nữ Việt Nam đang có bất bình đẳng về kinh tế, chính trị.
Bất bình đẳng về thu nhập và vị trí việc làm. Bằng luận điệu xảo trá.
Các thế lực thù địch phản động đang âm mưu làm cho một bộ phận nhân dân.
Nghi ngờ về chính sách bình đẳng giới của Đảng và Nhà nước.
Ngay từ khi mới thành lập thì Đảng ta đã xác định là nam nữ bình quyền.
Là một trong những nhiệm vụ chính của cách mạng Việt Nam.
Và Đảng cũng đã có rất nhiều cái chỉ thị là nghị quyết để mà chăm lo phát triển toàn diện cho phụ nữ.
Trong các doanh nghiệp hiện nay thì cơ bản không có sự phân biệt đối xử giữa lao động nam và lao động nữ.
Họ có quyền bình đẳng.
Trong cái việc là tuyển dụng lao động, trong việc độ tuổi cũng như là cái vị trí công việc.
Nếu như trình độ của họ đáp ứng thì họ sẽ được vào những vị trí công việc như nhau.
Đặc biệt đối với lao động nữ thì có riêng những cái quy định dành cho lao động nữ.
Ví dụ như là về quyền thai sản khi họ mang thai chẳng hạn, khi trong quá trình nuôi con nhỏ.
Để tăng sự ảnh hưởng, các thế lực thù địch còn ra sức cổ súy, lôi kéo, thúc đẩy việc hình thành các tổ chức, hội, nhóm đối lập.
Do các đối tượng chống đối cầm đầu là phụ nữ như Hội Phụ nữ Nhân quyền, Hội Bầu Bí Tương thân, Hội Dân Oan.
Với vỏ bọc để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của phụ nữ.
Nhưng thực chất không phải vậy.
Mục đích của các đối tượng khi lập ra những cái tổ chức này.
Chính là để tập hợp vì những cái là đối tượng là chống đối chính trị là nữ giới.
Cũng như là kích động lôi kéo là sự tham gia của những phụ nữ là nhẹ dạ cả tin.
Từ đó là tiến hành các hoạt động là chống phá.
Chưa dừng lại, các thành viên của các hội nhóm này không ngừng câu kết với tổ chức khủng bố Việt Tân.
Phát tán thông tin thất thiệt, cho rằng ở Việt Nam.
Phụ nữ bị phân biệt đối xử, chính quyền đàn áp, bắt bớ đối với những phụ nữ bất đồng chính kiến.
Phụ nữ Việt Nam là cơ bản là đều rất cảnh giác và không tham gia cái tổ chức này.
Bởi vì phụ nữ Việt Nam đã có một cái.
Tổ chức đại diện hợp pháp của mình, đó chính là Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và trong những năm vừa qua thì Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã không ngừng là đổi mới về nội dung.
Phương thức sinh hoạt và từ đó là có những cái sự là chăm lo và phát triển toàn diện cho là phụ nữ Việt Nam.
Hàng ngày hàng giờ trên không gian mạng, các phần tử bất mãn chính trị.
Vẫn ra sức dùng nhiều thủ đoạn để mua chuộc, rụ rỗ, lôi kéo phụ nữ tham gia vào các hoạt động chống phá chính quyền.
Tuy nhiên, không sớm thì muộn.
Những âm mưu phản động đó sẽ bị phơi bày.
Bình đẳng giới là một trong những mục tiêu phấn đấu của các quốc gia trên thế giới.
Nhằm hướng tới một xã hội tiến bộ, bình đẳng và phát triển bền vững.
Việt Nam cũng không phải ngoại lệ.
Ngay từ khi thành lập, Đảng Cộng sản Việt Nam đã chỉ rõ.
Nam nữ bình quyền là một trong 10 nhiệm vụ cốt yếu của cách mạng Việt Nam.
Điều này được ghi nhận trong Chánh cương vắn tắt của Đảng năm 1900.
Từ đó cho đến nay, bình đẳng giới, coi trọng công tác phụ nữ.
Và trao quyền cho phụ nữ trên các lĩnh vực của đời sống kinh tế.
Chính trị, xã hội luôn luôn là một trong những mục tiêu chiến lược.
Lâu dài, quan trọng của Đảng, Nhà nước ta.
Hiến pháp năm 2013 khẳng định công dân nam, nữ bình đẳng về mọi mặt.
Từng bước cụ thể hóa hiến pháp, hệ thống văn bản pháp luật của Việt Nam.
Cũng được hoàn thiện, bổ sung trên cơ sở bảo đảm nguyên tắc bình đẳng giới.
Và được lồng ghép vấn đề bình đẳng giới một cách nghiêm túc.
Việt Nam là một trong số các quốc gia có khung pháp.
Luật và chính sách khá toàn diện, đầy đủ để thúc đẩy bình đẳng giới.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng, Nhà nước tiếp tục ban hành.
Và triển khai thực hiện các chủ trương, chính sách về bình đẳng giới.
Và vì sự phát triển của phụ nữ.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã ban hành chỉ thị số 21.
Về việc tiếp tục đẩy mạnh công tác phụ nữ trong tình hình mới.
Nhiều văn bản luật được ban hành, sửa đổi.
Đảm bảo các mục tiêu phát triển bền vững và nguyên tắc bình đẳng giới.
Tạo cơ hội hỗ trợ phụ nữ.
Phát triển toàn diện và từng bước thực hiện, thúc đẩy bình đẳng giới một cách thực chất. Quyền đầu tiên của con.
thúc đẩy bình đẳng giới một cách thực chất
Động chính trị xã hội, được học tập văn hóa như nam giới. Để thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong lĩnh vực chính trị.
Việt Nam đã phê chuẩn nhiều công ước quốc tế.
Và các chương trình nghị sự lớn về thúc đẩy bình đẳng giới.
Trong số 499 người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Có tới 151 đại biểu là nữ, chiếm tỷ lệ 30,26%.
Theo báo cáo phát triển con người của UNDP.
Việt Nam nằm trong nhóm 1/3 các nước đứng đầu thế giới.
Đứng thứ tư châu Á về tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội.
Chúng tôi rất hoan nghênh các bước của Việt Nam tham gia vào các cơ chế nhân quyền của thế giới.
Đặc biệt là Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt như là về bảo trợ xã hội.
Về xóa đói giảm nghèo.
Về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Trên phương diện kinh tế.
Phụ nữ đang ngày càng khẳng định được vai trò và vị thế.
Góp phần giúp Việt Nam duy trì được tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
Theo khảo sát của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Cứ 4 doanh nghiệp tư nhân sẽ có một doanh nghiệp do phụ nữ lãnh đạo.
Nữ giới đóng góp tới 40% của cải cho nền kinh tế Việt Nam.
Riêng trong hợp tác xã nông nghiệp, số lao động nữ chiếm đến 80%.
Phụ nữ còn trực tiếp tham gia tất cả những cái từ cái GDP của chúng ta.
Rồi cái GNP cho toàn bộ cái người dân này.
Thì tôi nghĩ rằng là cái sự đóng góp của phụ nữ.
Vào trong sản xuất trên các mặt trận, đặc biệt là nông thôn.
Đặc biệt là nông thôn, cái vai trò đóng góp của phụ nữ rất lớn.
Trong tất cả các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế.
Đều có sự công hiến của nữ giới.
Trên phạm vi quốc tế, Việt Nam cũng đã cử các nữ sĩ quan.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Vai trò ngày càng cao của phụ nữ là minh chứng.
Cho những nỗ lực của các cấp các ngành.
Trong quá trình thực hiện bình đẳng giới. Chúng ta thấy.
Cho trong cái ban lãnh đạo của tỉnh, thế rồi trung ương, thế rồi phụ nữ có.

Với nam giới. Cái điều này không phải ở nước nào cũng có. Với chủ trương chính sách phù hợp trong từng giai đoạn phát triển của đất nước, Việt Nam được Liên Hợp Quốc đánh giá là một trong những quốc gia.
Hoàn thành sớm nhất mục tiêu thiên niên kỷ về bình đẳng giới.
Những kết quả này là minh chứng rõ nét cho thành tựu nổi bật.
Về bảo đảm thúc đẩy bình đẳng giới ở Việt Nam.
Ngày 3 tháng 10 năm 2023, Ủy ban các vấn đề xã hội, nhân đạo và văn hóa.
Của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 78.
Đã thảo luận vấn đề thúc đẩy tiến bộ của phụ nữ.
Phát biểu tại phiên thảo luận này, Phái đoàn Thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã nêu bật những kết quả và thành tựu Việt Nam đạt được.
Trong bảo đảm quyền của phụ nữ và bình đẳng giới.
Đồng thời khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác với cộng đồng quốc tế.
Nhằm thúc đẩy bình đẳng giới và tiến bộ của phụ nữ.
Đây cũng là cơ sở đấu tranh bác bỏ những luận điệu sai trái.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch xung quanh vấn đề này.
Đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được khép lại.